Với hành vi lợi dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản, Mai Xuân Điều sinh năm 1986, trú tại xã Diễn Phúc, huyện Diễn Châu, tỉnh Nghệ An đã bị công an tỉnh Nghệ An khởi tố bị can, bắt tạm giam để điều tra làm rõ.
Cơ quan công an xác định Mai Xuân Điểu với vai trò là giám đốc công ty cổ phần đầu tư xây dựng bất động sản Phoenix có địa chỉ tại thị trấn Diễn Châu, huyện Diễn Châu đã tổ chức mua đất của nhiều người rồi làm thủ tục phân lô, tách thửa và bán lại.
Tuy nhiên, sau khi đã nhận tiền chuyển nhượng của khách hàng, Điểu không thực hiện theo cam kết mà tiếp tục bán lại cho người khác để chiếm đoạt tiền các bị hại.
Với thủ đoạn này, Mai Xuân Điểu đã nhận tiền của một bị hại để mua 7 lô đất có giá là hơn 3,9 tỷ đồng, sau đó tiếp tục chuyển nhượng số lô đất này cho nhiều người khác.
Ngoài hành vi nêu trên đã có gần 20 nạn nhân làm đơn tố giác Mai Xuân Điểu về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản với số tiền lên đến hơn 30 tỷ đồng.
Trước đó, Điểu cũng từng có một tiền án về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản, bị Tòa án Nhân dân tỉnh Nghệ An tuyên phạt 12 năm tù, mới ra tù lại tiếp tục phạm tội.
Hiện vụ việc đang được lực lượng chức năng tiếp tục điều tra làm rõ.
Phòng An ninh mạng và phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao Công an tỉnh Lâm Đồng đã phối hợp với Công an thành phố Đà Lạt tỉnh Lâm Đồng.
Làm rõ vụ chiếm đoạt tài sản qua hình thức thu thập thông tin thẻ tín dụng của khách hàng khi tới giao dịch tại Điện Máy Xanh.
Trước đó, bà Vũ Mai Anh trú tại thành phố Đà Lạt có mở một thẻ tín dụng với mức sử dụng là 30 triệu đồng.
Mặc dù chưa sử dụng tới thẻ tín dụng này nhưng sau đó bà Anh lại nhận được thông báo từ phía ngân hàng yêu cầu bà phải thanh toán khoản nợ trong thẻ tín dụng.
Với tổng số tiền cả gốc và lãi là 30.663.770 đồng.
Vào cuộc điều tra, lực lượng công an đã xác định được Nguyễn Phú Hiển, sinh năm 1996, trú tại.
là người đã thực hiện hành động tài sản
Người đã thực hiện hành vi chiếm đoạt tài sản trong thẻ tín dụng của bà Mai Anh.
Tại cơ quan công an, Hiển khai nhận lợi dụng công việc tư vấn chăm sóc bán hàng tại cửa hàng điện máy xanh và sự mất cảnh giác của khách hàng.
Đối tượng này đã thu thập thông tin thẻ tín dụng của bà Anh và thực hiện việc chiếm đoạt số tiền trong thẻ tín dụng.
Qua trích xuất dữ liệu điện tử, cơ quan công an còn phát hiện nhiều thông tin thẻ tín dụng khác bị trao đổi và thanh toán.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Đà Lạt đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can đối với đối tượng Nguyễn Phú Hiển về tội sử dụng mạng máy tính, mạng viễn thông, phương tiện điện tử để thực hiện hành vi chiếm đoạt tài sản.
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về môi trường Công an tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu đang điều tra xác minh hành vi vi phạm pháp luật về môi trường tại công ty trách nhiệm hữu hạn Quebec Vina.
Đây là doanh nghiệp đã ký hợp đồng với tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu để xử lý rác thải sinh hoạt hàng ngày bằng hình thức chôn lấp hợp vệ sinh tại khu xử lý chất thải tập trung tại xã Tóc Tiên, huyện thị xã Phú Mỹ, tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Trước đó vào chiều ngày 6 tháng 2, tổ công tác phát hiện tại hố ga thoát nước trên đường D1, khu xử lý chất thải tập trung ở xã Tóc Tiên, thị xã Phú Mỹ có nước thải phát sinh từ khu vực bãi chôn lấp chất thải của công ty Quebec Vida chảy vào.
Theo thông tin ban đầu, vào sáng cùng ngày, công ty Quebec Vina có hoạt động xúc rửa bể chứa nước thải sau xử lý, sau đó xả nước thải sau xử lý ra hố ga thoát nước mưa. Đại diện công ty cũng thừa nhận đã thực hiện xả thải không đúng theo quy định.
Thưa quý vị, chiêu trò lừa đảo con mồi bằng công nghệ cao thông qua những đường dẫn lạ nở rộ thời gian gần đây.
Theo đó, kẻ xấu sẽ mạo danh một cơ quan, tổ chức hay là doanh nghiệp hoặc là cá.
Nhân nào đó mà người dùng tin tưởng để gửi tin nhắn lừa đảo kèm đường dẫn có chứa nhiều mã độc.
Tuy đây không phải là hình thức lừa đảo mới, song chỉ cần thay đổi nội dung, hình thức lừa đảo vẫn còn rất nhiều người dân mất cảnh giác và mắc bẫy.
Và từ đây họ trở thành con mồi cho những đối tượng xấu.
Trong những ngày nghỉ Tết Nguyên đán Quý Mão 2023, nhiều người dân nhận được những tin nhắn của bạn bè, người thân kèm đường link tham khảo bia Sài Gòn 2023.
Theo đó, khi người dùng đã trả lời câu trắc nghiệm xong, các trang này sẽ yêu cầu chia sẻ đường dẫn cho 5 nhóm hoặc 20 người bạn và yêu cầu nhập địa chỉ mạng xã hội để hoàn tất đăng ký nhận 2 triệu đồng.
Khi mà tôi hỏi bạn tôi là gửi tôi cái link gì đấy thì bạn tôi bảo là đừng có ấn vào nhé, tại tài khoản nó bị hack tự động nên gửi cái link đấy đấy.
Mà link đấy thấy bảo là chỉ cần click vào rồi điền thông tin tài khoản mạng xã hội là sẽ bị lấy mất.
Anh Nguyễn Văn Tuấn, chú tại quận Cầu Giấy, Hà Nội, là một nhân viên văn phòng.
Cũng là một trong số rất nhiều nạn nhân đã bị sập bẫy của các đối tượng sau khi nhận được tin nhắn điền thông tin để nhận tiền.
Mà khi mình kích vào cái đường link thì thấy là có cái phần thông tin điền tài khoản của mình thì nó rõ ràng nha.
Nhưng mà những cái phần như là số bảo hiểm các thứ thì nó lại không có.
Sau khi điền đầy đủ thông tin rồi thì mình thấy là tiền thì nó không có về mà trong tài khoản của mình lại đang báo trừ một khoản tiền.
Với kiểu hình thức lừa đảo trên.
Các thông tin lừa đảo đã nhanh chóng được phát tán đến những người không dành về công nghệ thông tin.
Tiêm ẩn nhiều nguy cơ về danh tính cá nhân, bảo mật tài khoản mạng xã hội, tài khoản ngân hàng và các vấn đề dữ liệu khác.
Bên cạnh đó, nắm bắt được tâm lý tò mò của người dân.
Những đối tượng xấu cũng đã thay đổi linh hoạt nội dung hình thức lừa đảo để người dân mất cảnh giác trước những tin nhắn hay đường link lạ.
Ngoài những nguyên nhân từ phía những người là nạn nhân do họ quá là cả tin.
Cũng như là họ tò mò thì còn có một phần.
Nguyên nhân xuất phát từ phía là các cơ quan chức năng cần thiết phải có một cái sự tuyên truyền.
Làm sao mà rộng rãi hơn, làm sao mà cái sự tuyên truyền nó phải thực tế hơn, dễ hiểu hơn và phù hợp đối với từng đối tượng hơn.
Chúng ta thấy rằng có rất nhiều bài học được cảnh báo rồi.
Nhưng mà liệu rằng đã đến được tất cả những người dân hay chưa thì lại là vấn đề xem lại về cái hiệu quả của công tác tuyên truyền.
Đối với các cái tội danh này thì một số những cái thủ đoạn.
Thì người nào bằng cái thủ đoạn gian dối đấy.
Chiếm đoạt tài sản của người khác.
Giá trị từ 2 triệu đồng đến dưới 50 triệu đồng hoặc dưới 2 triệu đồng nhưng đã bị xử lý hành chính hoặc đã có án tích nhưng mà chưa được xóa án tích.
Thì sẽ bị xử phạt từ 2 triệu đồng đến 5 triệu đồng hoặc phạt tù từ 6 tháng đến 3 năm.
Tuyệt đối là không được cung cấp các cái thông tin cá nhân của mình trên các cái nền tảng đó hoặc các cái đường link đó.
Khi gặp phải trường hợp bị lừa đảo qua mạng xã hội internet.
Người dân cần hết sức bình tĩnh.
Nhanh chóng thay đổi mật khẩu các tài khoản mạng xã hội, tài khoản ngân hàng.
Sau đó cần sao chụp, tập hợp các tài liệu chứng cứ có thể chứng minh mình bị lừa.
Đến ngay cơ quan công an trình báo để được hướng dẫn cụ thể cách giải quyết.
Thưa quý vị, hai bánh heroin trên 5.000 viên ma túy tổng hợp là vật chứng mà lực lượng công an tỉnh Sơn La vừa thu được khi triệt phá thành công chuyên án.
Bắt quả tang hai đối tượng có hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Vào hồi 22 h ngày bảy tháng 2.
Tại khu vực bản Hang Hóc, xã Triềng Hạc, huyện Yên Châu, tỉnh Sơn La.
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an tỉnh.
Chủ trì phối hợp với công an huyện Yên Châu, công an xã Triềng Hạc.
Cục Hải quan Điện Biên, Phòng phòng chống ma túy và tội phạm Bộ đội Biên phòng tỉnh Sơn La.
Đã phá thành công chuyên án ma túy, bắt quả tang hai đối tượng là Mùa A Vàng sinh năm 1964.
Trú tại huyện Mộc Châu và Mùa A Páo sinh năm 1969, trú tại huyện Yên Châu.
Lực lượng chức năng đã thu giữ hai bánh heroin, 5.761 viên ma túy tổng hợp.
Hai điện thoại di động, một xe máy cùng một số tăng vật liên quan khác.
Hiện vụ việc đã được tiếp tục điều tra làm rõ.
Tổ công tác đặc biệt 238 công an tỉnh Hà Tĩnh vừa phối hợp với phòng cảnh sát điều tra tội phạm.
Về ma túy công an huyện Nghi Xuân phát hiện và bắt giữ đối tượng Hoàng Xuân Hoài.
Trú tại xã Xuân Yên, huyện Nghi Xuân có hành vi tàng trữ trái phép chất ma túy.
Thu giữ nhiều tăng vật liên quan.
Khi yêu cầu kiểm tra xe ô tô của Hoài, đối tượng đã lấy trong túi quần ra hai bút viết rồi vứt ra đường.
Kiểm tra hai chiếc bút, tổ công tác phát hiện chiếc bột màu trắng và một số viên nén màu hồng.
Tiếp tục kiểm tra xe ô tô, lực lượng chức năng đã phát hiện bên trong vỏ bao thuốc.
Có ống hút màu xanh chứa chất rắn màu hồng, một túi ni lông chứa chất bột màu trắng.
Nghi là ma túy.
Khám xét nhà đối tượng, lực lượng chức năng đã thu giữ nhiều dao kiếm và một số dụng cụ dùng để sử dụng ma túy.
Được biết, Hoài đã có tiền án về tội cướp tài sản và tàng trữ trái phép chất ma túy.
Điều khiển xe mô tô che biển kiểm soát, mang theo hung khí, dàn hàng ngang, lạng lách đánh võng, rú ga.
Nếu phát hiện thanh niên nào đi xe mang biển kiểm soát của tỉnh Vĩnh Phúc thì sẽ gây sự đuổi đánh.
Đây là hành vi của một nhóm đối tượng vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Việt Trì bắt giữ.
Các đối tượng khai nhận xuất phát từ việc bị nhóm thanh niên đuổi đánh khi sang huyện Tam Đảo, tỉnh Vĩnh Phúc.
Nên Lê Anh Tuấn và Trần Văn Hùng cùng chú tại tỉnh Phú Thọ đã bàn bạc thống nhất lập nhóm Facebook.
Để tìm đuổi đánh nam nữ thanh niên đi xe máy mang biển kiểm soát tỉnh Vĩnh Phúc sang chơi tại thành phố Việt Trì.
Từ ngày 22 tháng 1 đến ngày 25 tháng 1, nhóm thanh niên gồm 22 đối tượng do Trần Văn Hùng cầm đầu.
Đã tập trung ở quán nước đầu cầu Việt Trì thuộc khu 2, xã Sông Lô, thành phố Việt Trì.
Chờ thanh niên đi xe biển đầu số 88 để đuổi đánh.
Trong 4 ngày thì nhóm đối tượng đã chặn đánh, dồn đuổi và hành hung nhiều nạn nhân.
Trong đó thì có 4 nạn nhân bị nhóm đối tượng này đánh gây thương tích phải nhập viện cấp cứu.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Việt Trì đã khởi tố ba đối tượng về tội gây rối trật tự công cộng.
Khởi tố 9 đối tượng khác về tội gây dối trật tự công cộng và tội cố ý gây thương tích.
Còn tại tỉnh Quảng Ngãi, phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh vừa triệt phá nhóm đối tượng.
Cho vay lãi nặng, cưỡng đoạt tài sản và đánh bạc dưới hình thức ghi số đề.
Phòng cảnh sát hình sự đã kịp thời phát hiện ngăn chặn đối tượng Từ Thanh Vương.
Chú tại xã Nghĩa Dõng, thành phố Quảng Ngãi, đang đánh một phụ nữ ở huyện Tư Nghĩa gây thương tích để đòi nợ.
Trước đó, người phụ nữ này có vay tiền từ Thanh Hương với lãi suất 183% một năm.
Mở rộng điều tra, cơ quan chức năng phát hiện Từ Thanh Vương cùng với bà Nguyễn Thị Sâm.
Chú tại xã Nghĩa Dõng đã cho nhiều người vay lãi suất cao.
Khám xét nhà bà Sâm phát hiện hàng chục căn cước công dân và giấy tờ đất để cầm cố.
Ngoài hoạt động cho vay thì Nguyễn Thị Sâm còn tổ chức đánh bạc dưới hình thức số đề.
Và hiện vụ việc chuyển công an thành phố Quảng Ngãi tiếp tục điều tra làm rõ.
Và cũng liên quan đến việc có biểu hiện hiện tượng mê tín dị đoan trên mạng xã hội.
Công an thị xã Kinh Môn, tỉnh Hải Dương đang xác minh làm rõ thông tin.
Cô Đồng Bổ Cao Xem Bói với.
Câu nói gây bão mạng, đúng nhận sai cãi.
Và trường hợp nếu như phát hiện vi phạm, công an thị xã sẽ cùng với ban chỉ đạo tôn giáo của thị xã.
Làm rõ và xử lý theo các quy định của pháp luật.
Gần đây trên mạng xã hội xuất hiện hàng loạt video của một phụ nữ tự nhận là cô đồng.
Với ngồi bổ cau vừa nói về lá số tử vi của người khác.
Với câu kết đúng nhận sai cãi, nhanh chóng trở thành trào lưu thu hút hàng triệu lượt người xem.
Các câu hỏi của đa phần đều rất.
Chung chung, có lúc lại chỉ đích danh họ tên các thành viên trong gia đình.
Nhiều cư dân mạng đã chế lại màn xem bói online của người phụ nữ này.
Với các đoạn clip bổ hoa quả như là nho, táo hay dưa hấu.
Và dự đoán về gia thế, công việc, tình duyên của người xem bói lan truyền trên mạng xã hội. Cái gì nổi lên cơn.